Thưa quý vị và các bạn, bắt đầu từ 8 giờ ngày 26 tháng 8 đến 8 giờ ngày 5 tháng 9, Đà Nẵng bước vào giai đoạn giãn cách tiếp theo.
Trong 10 ngày thực hiện nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó, thành phố Đà Nẵng đã triển khai đồng loạt 5 phương án cung ứng hàng hóa cho hơn 1 triệu dân.
Mặc dù rất khó khăn để đáp ứng một cách đầy đủ nhu cầu của từng hộ gia đình, nhưng chính quyền địa phương từ thành phố đến cơ sở đã và đang nỗ lực phục vụ nhân dân.
Tận dụng trường học làm siêu thị di động, đây là điểm cung ứng hàng hóa cho người dân ba phường thuộc quận Hải Châu.
Mỗi ngày siêu thị di động cung ứng khoảng 5 tấn thịt, rau củ các loại.
Thông qua tổ trưởng, mỗi khu phố sẽ đặt mua theo combo tổng và phân chia lại cho hộ dân.
Như vậy sẽ giảm tải áp lực cho đơn vị cung ứng khi không còn lên đơn nhỏ lẻ, thực phẩm đến tay người dân cũng nhanh hơn.
Cô đi mà.

Cô đứng 6 tiếng đồng hồ.
Mà từ ngày hôm qua mà 6 tiếng mà mua biết bao nhiêu đơn.
Mà đặt Đắc Vinh đó, đặt Đắc Vinh là đặt 3 ngày rồi không được.
Trừ cái đơn nó cô phải hủy phải qua lại bên này.
Hải Châu hiện nay là một điểm nóng về số lượng ca nhiễm và liên tục thiết lập vùng đỏ.
Do đó, siêu thị di động như thế này vừa đáp ứng một phần nhu cầu của người dân, vừa đảm bảo yêu cầu phòng dịch.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân quận cũng linh động tìm nguồn cung thông qua kết nối Zalo, đặt hàng theo hình thức từ phường, tổ dân phố, người dân.
Trong quá trình thực hiện cái việc cung ứng trong những ngày qua thì bản thân tôi cũng thấy rằng là cũng trong cái hoàn cảnh hiện nay cũng mong bà con nhân dân mình.
Cũng chung tay góp sức với lại toàn xã hội, với chính quyền chúng ta là mình khi đặt hàng thì cũng nên đặt những món hàng.
Thực sự thiết yếu cho cái nhu cầu được sống của mình trong những ngày như thế này.
Để đỡ bớt áp lực cho các tổ dân phố, các tổ cung ứng cũng như là Ủy ban nhân dân các phường trong cái việc là cung ứng hàng hóa cho nhân dân.
Đà Nẵng có 10 siêu thị, 130 cửa hàng siêu thị mini với 30 doanh nghiệp phân phối nhưng hiện nay đã quá tải, chỉ đáp ứng 15.
Để nỗ lực đảm bảo nhu cầu cho hơn 1 triệu dân trong 10 ngày, chính quyền thành phố đã đồng loạt áp dụng 5 phương án cho phép tạp hóa hoạt động trở lại.
Tổ chức bán hàng lưu động, cung ứng từ nguồn hàng hóa của thành phố, khôi phục một số chợ truyền thống và các siêu thị, chuỗi cửa hàng được phép hoạt động 100%.
Khoảng có 2.000 shipper sẽ được.
Đăng ký đáp ứng các điều kiện về tiêm vaccine, về mặc đồ bảo hộ, về các biện pháp phòng chống dịch khác để mà tham gia trong cái cung ứng lương thực thực phẩm của thành phố.
Hiện nay thì thành phố cũng thường xuyên nắm cái thông tin nhu cầu của từng hộ dân qua cái ban điều hành các tổ dân phố và qua các trang thông tin khác nhau.
Để tiếp tục là sẽ có những giải pháp phù hợp hơn để mà cung ứng đầy đủ cái lương thực thực phẩm cho người dân.
Qua kiểm tra tại một số địa điểm cung ứng hàng hóa, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng yêu cầu các địa phương cần chủ động tìm nhiều phương án để đa dạng nguồn hàng.
Và áp dụng cách làm hay, sáng tạo để hàng đến tay người dân một cách nhanh nhất có thể.